Sau đây là nội dung chi tiết bản tin.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến danh dự, uy tín, vai trò nêu gương của cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức.
Làm suy giảm niềm tin của nhân dân đối với Đảng, nhà nước và chế độ.
Do đó, công tác phòng chống tham nhũng phải gắn liền, đồng bộ với công tác phòng chống tiêu cực.
Đây chính là lý do mà mới đây, thay mặt Bộ Chính trị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã ký ban hành quy định số 32.
Về chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn và chế độ làm việc của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Việc bổ sung từ tiêu cực vào tên của ban chỉ đạo là để bao quát đầy đủ chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của cơ quan này.
Theo quy định số 32, phạm vi chỉ đạo của Ban chỉ đạo là chỉ đạo công tác phòng chống tham nhũng, phòng chống tiêu cực.
Trọng tâm là suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống trong cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức.
Trước hết là cán bộ lãnh đạo, quản lý các cấp của các tổ chức trong hệ thống chính trị trong phạm vi cả nước.
Tham nhũng cũng chỉ là hệ quả của những con người hư hỏng về phẩm chất đạo đức.
Lần này quyết định là phải chống tham nhũng, phải tiêu cực.
Và đạo đức nó không trong sáng lành mạnh mới sinh ra là tham ô, đi ăn cắp vặt.
Lúc đầu ăn cắp vặt rồi dần dần ăn cắp lớn, rồi cấu kết với nhau, rồi làm hại nghiêng ngân khố của nhà nước.
Hủy hoại cái đạo đức xã hội, làm mất niềm tin của dân.
Cái đó mới là cái lớn.
Tiền còn có thể thu lại được, những kia mất là mất tất.
Cụ thể, ban chỉ đạo sẽ trực tiếp chỉ đạo xử lý các vụ án, vụ việc tham nhũng.
Hoặc có dấu hiệu tham nhũng nghiêm trọng, phức tạp, dư luận xã hội quan tâm.
Các vụ án vụ việc tiêu cực khác ngoài tham nhũng.
Theo các chuyên gia, về việc gắn kết chặt chẽ phòng chống tham nhũng với chống tiêu cực là chủ trương đúng.
Cả về lý luận thực tiễn, phù hợp với sự phát triển tất yếu trong xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Thấy rằng là cái phạm vi đấu tranh, cái thẩm quyền của Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Nó đã được nâng lên. Và như vậy chính là chúng ta thực hiện một cái việc là gì?
Là chống tham nhũng phải từ sớm.
Từ xa tức là chính là chúng ta ngăn chặn từ những cái biểu hiện tiêu cực để nó không dẫn đến tham nhũng nữa.
Thực tế, theo số liệu thống kê, trong số các cán bộ đảng viên bị xử lý kỷ luật thời gian qua.
Thì có tới gần 53% liên quan đến suy thoái về tư tưởng, chính trị, đạo đức, lối sống, tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực nhiệm kỳ qua đã có những bước tiến.
Thế nhưng vẫn chưa đáp ứng được yêu cầu xây dựng chỉnh đốn Đảng trong sạch vững.
Vì vậy, đấu tranh phòng chống tiêu cực chính là cách để phòng ngừa nạn tham nhũng.
Dẫu biết rằng cuộc chiến đó sẽ vô cùng gian nan.
Điều tra để phát hiện, để xử lý một cái vụ tham nhũng cũng rất khó khăn.
Cho nên đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã nhiều lần nhắc nhở đây là một cuộc chiến đầy cam go, phức tạp.
Chúng ta xử lý xong cái vụ việc này, nó lại.
Lòi ra cái vụ việc khác.
Chúng ta giải quyết xong cái mâu thuẫn này, nó lại xuất hiện những mâu thuẫn mới, thậm chí phức tạp hơn.
Thế cho nên là không bao giờ được nói rằng là đấu tranh chống tiêu cực tham nhũng là dễ cả.
Đây là một cái bước tiến rất lớn và trên cơ sở đó thì chúng ta tập trung vào đẩy mạnh.
Tiếp tục đẩy mạnh cái cuộc chiến chống tham nhũng.
Cũng như là tiếp tục đẩy mạnh chống các tiêu cực.
Trước hết là trong các cơ quan Đảng, nhà nước, trong hệ thống chính trị.
Và làm cái tấm gương để củng cố cái niềm tin của nhân dân vào cái sự lãnh đạo của Đảng trong giai đoạn hiện nay.
Đại hội mười ba của Đảng xác định một trong những nhiệm vụ trọng tâm là tiếp tục đẩy mạnh phòng chống tham nhũng.
Lãng phí, tiêu cực.
Tinh thần đó đã được thể hiện ngay trong những tháng đầu của nhiệm kỳ.
Với nhiều vụ án, vụ việc nghiêm trọng đã được thường trực.
Ban chỉ đạo Trung ương xem xét kết luận.
Xây dựng, kiện toàn bộ máy phòng chống tham nhũng, tiêu cực.
Chính là đáp ứng tốt hơn nữa với niềm tin và kỳ vọng của nhân dân.
Thưa quý vị, khi chính thức được trao thêm thẩm quyền.
Thì trách nhiệm của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực càng nặng nề hơn.
Nhất là suy thoái về tư tưởng đạo đức thường tinh vi, đa dạng, khó nhận diện hơn.
Tuy nhiên, không phải vì khó mà không làm.
Việc sửa đổi bổ sung thêm chức.
Nhiệm vụ quyền hạn của ban chỉ đạo.
Là minh chứng rõ nét cho thấy cuộc chiến với giặc nội xâm.
Sẽ không dừng lại mà ngày càng mạnh hơn và quyết liệt hơn.
Theo ông Nguyễn Túc.
Ủy viên Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Quy định số 32 được ban hành trao quyền hạn mới cho Ban chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực là điều hoàn toàn cần thiết.
Bởi chức năng nhiệm vụ của ban chỉ đạo hiện nay đã có những thay đổi.
Phạm vi trách nhiệm.
Của từng bộ phận nó rõ ràng hơn.
Trong đó quy định trách nhiệm của ban chỉ đạo.
Rồi trách nhiệm của tức là trưởng ban.
Trách nhiệm của phó ban trực.
Trách nhiệm của từng thành viên trong ban chỉ đạo.
Làm sao để vừa chỉ đạo cái đảng.
Nhưng mà không vi phạm vào hiến pháp và pháp luật.
Đấy là một cái cũng đáng rất là quan tâm.
Quy định số 32.
Quy định cụ thể 7 nhóm nhiệm vụ của ban chỉ đạo.
Trong đó, tham mưu đề xuất với Bộ Chính trị.
Ban Bí thư xem xét quyết định chủ trương định hướng về cơ chế.
Chính sách pháp luật, giải pháp phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Chỉ đạo các cấp ủy, tổ chức đảng trực thuộc trung ương.
Lãnh đạo chỉ đạo công tác kiểm tra, thanh tra, kiểm toán.
Điều tra truy tố xét xử, thi hành án trong phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Tôi thấy tăng quyền hạn mới cho ban chỉ đạo là đúng.
Bởi vì thêm nhiệm vụ, thêm các nội hàm và các nội dung.
Thì phải tăng thêm quyền hạn để họ hoàn thành được nhiệm vụ.
Nếu như trong ban chỉ đạo mà cái quyền hạn.
Rồi tổ chức bộ máy chưa tương thích với nhiệm vụ.
Thì cũng sẽ khó khăn trong việc thực hiện.
Theo quy định mới, ban chỉ đạo sẽ có quyền trong quá trình kiểm tra, thanh tra, kiểm toán, thi hành án.
Nếu phát hiện sai phạm có dấu hiệu tội phạm.
Thì kịp thời chuyển cơ quan điều tra.
để xử lý theo quy định mới
Theo thẩm quyền, không chờ đến khi kết thúc mới chuyển.
Đây được xem là giải pháp để ngăn chặn sớm việc tẩu tán tài sản vi phạm của các đối tượng phạm tội.
Tránh những khó khăn trong việc thu hồi tài sản tham nhũng sau này.
Cái bổ sung hết sức quan trọng.
Để tất cả những kẻ phạm tội phải chịu trách nhiệm trước Đảng.
Trước nhà nước và trước hết là trước nhân dân.
Chứ không phải rằng nó ăn của dân.
Xong nó tách đi nước ngoài.
Không thể được.
Mà cái này nó cũng đặt ra cho các cơ quan của.
Tức là cơ quan điều tra.
Có cái điều kiện để ngăn chặn kịp thời.
Cái thời điểm mà chúng ta phát hiện cho đến thời điểm xử lý là.
Là cần phải rút ngắn lại.
Và cái rút ngắn lại chính là cái điều kiện rất là tốt.
Để chúng ta xử lý các cái tiêu cực.
Các cái tham nhũng.
Các cái tình trạng nó xảy ra ở đây.
Đặc biệt là đối với cái đội ngũ.
Cán bộ lãnh đạo và quản lý.
Với những điểm mới chi tiết chặt chẽ hơn.
Quy định số 32 cho thấy công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Sẽ tiếp tục được đẩy mạnh trong bất cứ hoàn cảnh nào.
Sẽ không ngừng, không nghỉ và không có ngoại lệ.
Qua đó góp phần xây dựng Đảng, nhà nước ngày càng trong sạch vững mạnh.
Đáp ứng yêu cầu phát triển đất nước trong giai đoạn mới.
và sự tin yêu mong đợi của nhân dân